tôi có luật pháp riêng của tôi

Để những người chơi trong đấy quyết định luật, quyết định cuộc chơi của mình.
Và giá trị tạo ra được chia sẻ.
Và tôi đến đâu tôi tuân thủ luật pháp.
Không phải là chỉ riêng Việt Nam.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thì là cái khu vực mà có cái tỷ lệ dân số trẻ.
Kinh tế phát triển năng động.
Và cái tỷ lệ người dùng internet rất cao.
Và cái nhu cầu sử dụng mạng xã hội cũng lớn.
Thì nghĩa rằng là cả thị trường Việt Nam.
Và thị trường châu Á Thái Bình Dương.
Có một cái tiềm năng rất là lớn.
Về các cái mạng xã hội.
Tuy nhiên nhưng mà chọn cái góc độ phát triển.
Mạng xã hội như thế nào.
Đương nhiên là một cái bài toán.
Cần phải giảm cho doanh nghiệp.
Bởi vì nếu như mà chúng ta.
Các doanh nghiệp đi theo các mô hình mạng xã hội phổ biến.
Như là Facebook hay là Twitter chẳng hạn.
Thì sẽ rất là khó cạnh tranh.
Trên thực tế, mạng xã hội.
Made in Vietnam.
Không phải là một khái niệm mới.
Khi đã có khoảng hơn 400 mạng xã hội.
Được Bộ Thông tin và Truyền thông cấp phép hoạt động.
Tại Việt Nam.
Tuy nhiên, việc ra mắt rồi nhanh chóng.
Chìm vào quên lãng khiến không nhiều người dùng.
Trong nước biết về mạng xã hội này.
Điều này có thể được thay đổi với sự tham gia.
Của những tập đoàn công nghệ lớn tại Việt Nam hiện nay.
Với mức đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Thậm chí hàng nghìn tỷ đồng.
Những mạng xã hội thuần Việt được kỳ vọng.
Sẽ đem tới nhiều sự lựa chọn hơn cho người dùng.
Thay vì phụ thuộc quá nhiều.
Vào những nền tảng đến từ nước ngoài.
Sau chưa đầy 2 tháng ra mắt.
Gapo, một mạng xã hội của Việt Nam.
Đã cán mốc 2 triệu người dùng.
Ngoài những tính năng cơ bản của một mạng xã hội.
Gapo còn phát triển tính năng đặc biệt.
Là định danh tài khoản.
Giúp người dùng không lo bị mất tài khoản.
Hoặc bị người khác mạo danh.
Để thu hút người dùng, mạng xã hội này.
Cũng liên tục đưa ra những tính năng thú vị.
Như thay đổi giao diện, tích hợp OTP.
Mở tính năng cảm xúc cho các bài viết.
Thực ra cái về phần giao diện của người sử dụng.
Thì bọn mình có chiến lược rất là rõ ràng.
Thứ nhất là bọn mình lắng nghe cái ý kiến phản hồi của.
Dựa vào cái hành vi của người ta sử dụng.
Tất cả những thay đổi về mặt phía sản phẩm.
Bọn mình đều dựa vào data của người dùng.
Họ click vào đâu hay họ đang bị.
Dừng ở màn hình nào nhiều nhất.
Thì bọn mình đều tất cả đều dựa vào.
Số liệu của khách hàng để mà mình tối ưu sản phẩm.
Bên cạnh Gapo, mới đây công ty công nghệ truyền thông.
VC Corp cũng cho ra mắt một mạng xã hội.
Có tên là Lotus.
Mạng xã hội này có cơ chế hoạt động.
Không giống các mạng truyền thông xã hội khác.
Người dùng không kết bạn mà quan tâm.
Theo dõi, làm fan.
Nguồn thông tin kết nối với nội dung.
Các chủ đề cần quan tâm và các mối quan tâm.
Vì thế người dùng Lotus.
Kết nối với nhau xung quanh các nội dung.
Các chủ đề mà họ quan tâm.
Thuật toán của Lotus được tăng cường.
Bởi công nghệ AI, chú trọng vào việc.
Cung cấp những nội dung phù hợp với từng cá nhân.
Và các cá nhân liên quan.
Ngay trong giai đoạn đầu, Lotus hợp tác.
Với hơn 500 nhà sáng tạo nội dung. Thay vì cạnh tranh trực tiếp
Trong 20 lĩnh vực như giáo dục.
Kinh tế, nhiếp ảnh, viết truyện.
Lối sống, giải trí, âm nhạc.
Trên Lotus, người dùng đều có thể trở thành nhà sáng tạo nội dung.
Và mạng xã hội này xây dựng các công cụ.
Để người dùng có thể dễ dàng tạo ra.
Các nội dung đẹp hơn, mới mẻ.
Và sinh động hơn.
Cách chúng tôi làm cái sản phẩm Lotus ấy,
Là chúng tôi xem là ở xã hội Việt Nam.
Nó có những cái vấn đề gì mà.
Liên quan đến tiêu thụ nội dung.
Mà các cái mạng xã hội khác.
Hoặc là các cái trang web khác.
Chưa giải quyết được.
Thì mình giải quyết những cái vấn đề.
Những cái nhức nhối đấy của người sử dụng.
Thì đấy, vì khi người ta đã được thỏa mãn.
Người ta sẽ dùng cái mạng của mình thường xuyên hơn.
Hiện có thể thấy rất nhiều mạng xã hội tại Việt Nam.
Đã và đang xây dựng những chiến lược riêng cho mình.
Thay vì cạnh tranh trực tiếp với các gã khổng lồ.
Hướng đi của mạng xã hội Việt là tập trung vào thị trường ngách.
Cung cấp các dịch vụ tính năng riêng biệt.
Trong đó việc tiếp cận văn hóa là một trong những lợi thế.
Ở Việt Nam cũng đã có một cái mạng xã hội thành công.
Rất thành công đấy là Zalo.
Zalo thu hút rất là tốt cái người dùng ở Việt Nam.
Đặc biệt là người dùng ở khu vực nông thôn.
Những người lớn tuổi.
Và những người mà sử dụng internet lần đầu.
Các cái nội dung thuần Việt.
Không có tiếng Anh và các cái phần ở trên đấy.
Thì nó cũng phục vụ rất là tốt cho thị trường Việt Nam.
Thì Zalo có thể là một cái mẫu hình tốt.
Để cho các doanh nghiệp có thể học hỏi.
Cũng như là có thể là đi theo một cái xu hướng.
Là khai thác các thị trường ngách.
Tức là những cái mạng xã hội chuyên biệt.
Dành cho những cái cộng đồng nhất định.
Chúng ta nhìn sang các cái thị trường lớn.
Như ở Mỹ chẳng hạn.
Mặc dù các doanh nghiệp không thể cạnh tranh trực.
Được trực tiếp với Facebook, Twitter.
Nhưng những cái mạng xã hội chuyên biệt riêng.
Như là Reddit hay là Quora chẳng hạn.
Họ vẫn có những cái chỗ đứng riêng nhất định.
Ở trên đấy.
Hay những cái mạng xã hội dành cho nhu cầu nghề nghiệp.
LinkedIn chẳng hạn.
Đấy cũng là những cái mạng xã hội đi vào thị trường ngách.
Đấy là những cái gợi ý cho doanh nghiệp Việt Nam.
Khi lựa chọn một cái mô hình mạng xã hội như thế nào.
Trong bối cảnh các ông lớn nước ngoài.
Đang phải đối mặt với những bê bối.
Rò rỉ thông tin người dùng.
Tin xấu độc, tin giả.
Mối quan tâm của người dùng Việt Nam.
Chính là việc đảm bảo an toàn dữ liệu.
Và những nội dung chất lượng khi tham gia bất kỳ mạng xã hội nào.
Việc xây dựng và phát triển mạng xã hội của riêng Việt Nam.
Không chỉ dừng lại ở mục tiêu đáp ứng nhu cầu thông tin.
Kết nối xã hội đơn thuần.
Điều quan trọng hơn là một chiến lược trên không gian mạng.
Xây dựng một nền tảng số của người Việt.
Do người Việt và vì người Việt.
Xét về phía người dùng ấy, thì.
Hiện tại thì rõ ràng là kể cả Facebook hay YouTube.
Đều đang gặp phải những cái vấn đề rất là lớn.
Trong cái việc về bảo vệ an toàn cho người dùng.
Đầu tiên là an toàn về mặt dữ liệu.
Chúng ta thấy rằng là Facebook đã từng dính phải.
Một cái vụ bê bối rất là lớn.
Về làm lộ những cái thông tin của người dùng.
Và mới đây thôi thì cũng có những cái thông tin rằng là.
Khoảng hơn 50 triệu các cái số điện thoại của người dùng Việt Nam.
Bị Facebook làm rò rỉ ra ngoài. Đấy, thì nhưng.
Những cái vấn đề về bảo mật dữ liệu.
Rõ ràng đang là điểm yếu của các cái mạng xã hội. Thế thì.
Với lợi thế đi sau.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần phải làm tốt hơn.
Trong cái việc là bảo vệ dữ liệu.
Bảo vệ thông tin riêng tư của người dùng.
Tôi cho rằng là người dùng sẽ ngày càng.
Yêu cầu khắt khe.
Hơn trong cái việc đảm bảo an toàn thông tin cho mình.
Đảm bảo về mặt dữ liệu cho mình.
Và nếu mà chúng ta cần phải tính toán đến điều này.
Nếu như doanh nghiệp Việt Nam còn muốn hướng ra thị trường quốc tế.
Bởi vì cuộc chơi về mặt công nghệ bây giờ.
Không phải là chỉ đóng gói trong thị trường Việt Nam.
Mà là còn thị trường các nước khác nữa.
Doanh nghiệp Việt Nam nếu muốn có tham vọng bước ra nước ngoài.
Thì rõ ràng cũng sẽ phải chú trọng đến những cái tiêu chuẩn chung.
Của người dùng toàn cầu.
Đấy là cái nhu cầu về mặt an toàn.
Nhu cầu về mặt bảo mật.
Nhu cầu về chuyện là tôn trọng các cái chuẩn mực về mặt cộng đồng.
Năm 2019 đánh dấu sự ra mắt của rất nhiều mạng xã hội Việt.
Đây là những tín hiệu đáng mừng khi một số doanh nghiệp.
Tập đoàn lớn của Việt Nam đã tìm được hướng đi riêng.
Và nguồn lực đầu tư đáng kể để phát triển mạng xã hội Việt.
Bên cạnh đó, trong thời gian tới.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng sẽ hỗ trợ các doanh nghiệp trong nước.
Nhằm tìm kiếm sự chuyển giao công nghệ.
Đồng thời kết nối hợp tác kinh doanh với những đối tác nước ngoài.
Có nhiều kinh nghiệm trong việc phát triển mạng xã hội.
Có thể thấy cơ hội là rất sáng cho các doanh nghiệp Việt.
Tiến lên xây dựng mạng xã hội của người Việt.
Do chính người Việt phát triển và làm chủ.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.